Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp mặt đoàn đại biểu công dân gương mẫu, tập thể kiểu mẫu của tỉnh Thanh Hóa, ra Hà Nội dự lễ báo công với Bác Hồ nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày Bác Hồ lần đầu tiên về thăm Thanh Hóa.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, thành tích của các tập thể cá nhân là những tấm gương sáng, sống động để động viên, khơi dậy sự phấn đấu của mỗi người dân Thanh Hóa nói riêng và người dân cả nước nói chung.
Năm qua, chính quyền nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã làm theo lời Bác để hôm nay có 70 đóa hoa ngát hương về Hà Nội báo công với Bác, góp phần xây dựng phát triển Thanh Hóa thành tỉnh kiểu mẫu. Những cá nhân tiêu biểu tại buổi gặp mặt đã chia sẻ với.

Đã đạt được trong thực hiện lời dạy của Bác Hồ cách đây 70 năm, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh lãnh đạo Đảng và Nhà nước vẫn đang tiếp tục quan tâm chỉ đạo để Thanh Hóa trở thành tỉnh kiểu mẫu như sự kỳ vọng của Bác Hồ.
Để góp phần cùng cả nước thực hiện thành công nhiệm vụ trọng đại này, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ như.
Huy động tối đa các nguồn lực để đầu tư xây dựng hệ thống kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, nhất là thu hút đầu tư vào khu kinh tế Nghi Sơn và các khu công nghiệp.
Tạo bước đột phá để phát triển kinh tế, bảo đảm tăng trưởng nhanh và bền vững, thực hiện tốt công tác bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Chăm lo gia đình chính sách, người có công và nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Tiếp tục chỉ đạo đưa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh trở thành việc làm thường xuyên, thành nề nếp sinh hoạt và hoạt động của tổ chức Đảng, các cơ quan, đơn vị, của cán bộ, đảng viên và nhân dân.